Hiện nay, Bắc Kạn có nhiều khu di tích lịch sử đã được công nhận là di tích lịch sử cấp quốc gia và cấp tỉnh.
Dù các di tích giàu giá trị lịch sử là nơi giáo dục truyền thống cách mạng.
Nhưng hiện nay, việc phát triển du lịch gắn với các khu di tích này vẫn còn rất nhiều hạn chế.
Huyện Chợ Đồn, nơi có di tích lịch sử quốc gia đặc biệt ATK Chợ Đồn.
Ở đây có đến 6 di tích lịch sử cấp quốc gia và 9 di tích cấp tỉnh.
Di tích lịch sử cấp quốc gia Nà Pậu ở xã Bằng Lãng là nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh làm việc đầu năm 1900.
Khung cảnh thường xuyên vắng lặng.
Trong khu di tích, tòa nhà truyền thống do ít được sử dụng nên một số hạng mục đã có biểu hiện xuống cấp.
Ngoài tòa nhà này và khu vực bia tưởng niệm, di tích này không có thêm dịch vụ nào khác để phục vụ phát triển du lịch.
Khách tham quan đến đây cũng không có ai hướng dẫn.
Và cũng chẳng biết làm gì ngoài thắp hương tưởng nhớ đến công ơn của lãnh tụ.
Còn đây là một khu di tích lịch sử cấp quốc gia khác ở xã Bình Trung, huyện Chợ Đồn.
Đây cũng là nơi Bác Hồ đã từng làm việc năm một nghìn chín trăm.
Dù di tích đã được tôn tạo khá bề thế, nhưng cũng thường xuyên đóng cửa im lìm.
Mỗi năm chỉ có vài đoàn khách đến tham quan.
Chủ yếu là học sinh đến học tập, giáo dục truyền thống lịch sử.
Ngoài khu tưởng niệm, không hề có bất cứ một hạng mục nào để phục vụ.

Khách du lịch thì chưa có đoàn nào đến thăm. Phát triển ở những cái khu di tích này thì chưa có gì.
Bây giờ chỉ có mỗi cái khu di tích này thôi.
Xã Nghĩa Tá có hai di tích lịch sử cấp quốc gia là Khuổi Linh và đồi Pù Cọ.
Ba di tích cấp tỉnh, nhưng theo lãnh đạo xã này, lượng khách du lịch tham quan các di tích rất ít.
Xã cũng đã thành lập ban quản lý di tích nhưng không có kinh phí để hoạt động.
Cán bộ ban quản lý kiêm nhiệm nên không có kinh nghiệm và chuyên môn.
Về phát triển du lịch nên hoạt động không hiệu quả. Có thể nói rằng là nếu như mà có sự quan tâm đầu tư thì tôi nghĩ rằng là.
Triển được vì hiện nay hàng năm là các cái đoàn khách của các địa phương khác họ cũng đã đến đây, qua đây và họ cũng vào thăm các cái di tích, thế nhưng mà về các cái cơ sở hạ tầng thì chúng tôi thì chưa có sự đầu tư. Và cái nữa là cái hướng dẫn viên về du lịch thì nhiều khi khách đến người ta yêu cầu, thế nhưng mà ngược lại thì ở địa phương thì cũng chưa có đào tạo được.
Thứ hai là thành lập được cái ban quản lý di tích thì có rồi.
Thế nhưng mà ngược lại là chủ yếu là cán bộ công chức xã kiêm thôi, cho nên là cũng rất khó về cái công tác là phát triển.
Nếu như mà có sự quan tâm đầu tư của nhà nước thì tôi nghĩ rằng đây là một cái điểm phát triển du lịch về nguồn.
Thực trạng đìu hiu, vắng lặng ở các khu di tích lịch sử ở huyện Chợ Đồn.
Cũng là thực trạng chung hiện nay.
Ở tỉnh Bắc Cạn.
Hầu hết các di tích chỉ mở cửa vào những ngày lễ, Tết.
Để chính quyền, người dân, học sinh đến thắp hương tưởng niệm.
Hiện nay, những di tích được tôn tạo đang dùng ngân sách địa phương.
Để thuê một người dân ở gần đó trông coi.
Đối với hiệu quả của các khu di tích hiện nay trên địa bàn.
Đặc biệt là các di tích cấp quốc gia, đặc biệt ATK Chợ Đồn.
Cũng như là các di tích đã được xếp hạng cấp tỉnh.
Thực sự mà nói thì về cái hiệu quả thì địa phương chủ yếu là phát huy.
Ở trong cái môi trường là giáo dục truyền thống cho thế hệ trẻ.
Thế còn để đầu tư và tôn tạo cũng như là phát triển du lịch.
Mà có tour du lịch cũng như là phát triển để mang cái màu sắc của du lịch.
Thì cũng chưa đạt tầm.
Việc phát huy lợi thế, thế mạnh của di tích thì cũng còn nhiều cái hạn chế.
Về cơ sở giao thông cũng còn hạn chế.
Về các điều kiện về phục vụ cho quảng bá về di tích.
Cũng như là quảng bá về các mặt hàng của địa phương cũng còn hạn chế.
Rất cần những cái sự xã hội hóa để giúp cho địa phương.
Củng cố tôn tạo cái di tích ATK của Chợ Đồn.
Xứng với những giá trị lịch sử của nó.
Trong khi đó, ở các tỉnh lân cận có khu ATK như ATK Định Hóa, Thái Nguyên.
Atk Sơn Dương, Tuyên Quang đã và đang phát triển rất mạnh du lịch lịch sử văn hóa.
Những khu ATK này đã kết.
Nối với các tour du lịch của nhiều hãng lữ hành.
Xây dựng được nhiều sản phẩm du lịch hấp dẫn như du lịch cộng đồng, du lịch tâm linh.
Nhờ đó, lượng khách đến tham quan ngày một tăng cao.
Trong khi đó, tại ATK Chợ Đồn của tỉnh Bắc Cạn.
Do hệ thống giao thông còn yếu kém, chưa xây dựng được sản phẩm du lịch.
Nên vẫn còn ở dạng tiềm năng.
Việc kết nối du lịch lịch sử ở khu vực ATK và Hồ Ba Bể.
Điểm du lịch trọng điểm của tỉnh hiện nay vẫn chưa được quan tâm đúng mức.
Dù từ ATK Chợ Đồn đến Hồ Ba Bể là tương đối gần.
Cùng với đó, Bắc Kạn cũng là vùng đất có nhiều lễ hội như hội Lồng Tồng.
Xã Hà Vị, hội Phủ Thông, huyện Bạch Thông.
Lễ hội Bằng Vân ở huyện Ngân Sơn.
Lễ hội Mù Là ở xã Cổ Linh, huyện Bắc Nẵm và hội Xuân Ba Bể.
Tuy nhiên, do chưa chú ý gắn việc bảo tồn di tích lịch sử với phát triển du lịch.
Nên chưa có sự liên kết để tạo ra những sản phẩm du lịch độc đáo.
Nguyên nhân chính khiến du lịch lịch sử chưa phát triển.
Ở Bắc Kạn là thiếu vốn đầu tư.
Nên việc bảo tồn, tu bổ các di tích lịch sử văn hóa thiếu sự đầu tư đồng bộ.
Việc tu bổ kiến trúc, nội thất tới tôn tạo cảnh quan sân vườn.
Lắp đặt hệ thống chiếu sáng, cải tạo hệ thống đường đi lối lại trong và xung quanh di tích còn chắp vá.
Để phát triển du lịch, theo một số đơn vị lữ hành.
Tỉnh Bắc Kạn cũng như một số tỉnh lân cận.
Có nhiều di tích lịch sử cần cải thiện một số hạn chế đã tồn tại trong thời gian qua.
Để phát triển du lịch của các vùng Việt Bắc.
Chúng ta có một cái kênh quảng bá sản phẩm tốt trên các cái blog.
Chúng ta phân khúc khách du lịch theo nhu cầu khách nội địa, khách quốc tế.
Chúng ta hoàn thiện và tạo tiện nghi cho các điểm đến.
Ví dụ như vệ sinh và chúng ta.

Hoặc là một cái phòng trưng bày thông tin có hình ảnh, âm thanh để khách đến.
Ví dụ như là khách nước ngoài thì chúng ta có thể là bật lên và nghe được.
Và chúng ta, đội ngũ hướng dẫn viên của chúng ta thì thật là chuyên nghiệp.
Có thể như là gợi mở cho khách hình tượng được về lịch sử.
Rồi là về nội dung của các điểm đến.
Và tất cả những cái gì trưng bày thì chúng ta cố gắng là làm gần gũi với hiện thực nhất.
Và bảo tồn thật là tốt.
Để phát huy tiềm năng du lịch lịch sử văn hóa.
Gần đây, tỉnh Bắc Kạn đã bắt đầu chú ý đến xây dựng các sản phẩm du lịch đặc trưng.
Chú trọng phát triển và nâng cao chất lượng các sản phẩm du lịch lịch sử văn hóa.
Tỉnh Bắc Kạn cũng đang tăng cường công tác đào tạo, bồi dưỡng.
Nhằm nâng cao chất lượng cán bộ quản lý, đội ngũ nhân viên phục vụ du lịch.
Thực hiện có hiệu quả công tác quảng bá, tuyên truyền nhằm quảng bá.
Các giá trị của di sản lịch sử văn hóa, đặc biệt là nâng cao nhận thức.
Và vai trò của cộng đồng dân cư trong công tác bảo tồn, phát huy giá trị.
Di sản lịch sử, văn hóa để phục vụ phát triển du lịch.
Du lịch Bắc Kạn cũng còn nhiều việc rất phải làm, từ vấn đề công tác quản lý.
Cho đến vấn đề xây dựng các điểm đến, đặc biệt là các điểm đến là.
Các di tích lịch sử trong thời gian tới trước hết là phải.
Cải tạo, nâng cấp các cái điểm đến, đặc biệt là điểm đến di tích lịch sử.
Song song với việc đó thì cũng xây dựng một số sản phẩm du lịch khác.
Ở trong khu du lịch Ba Bể. Đồng thời việc đấy thì cũng phải tăng cường.
Công tác quản lý và huy động thêm doanh nghiệp đầu tư hạ tầng.
Để làm sao cho hạ tầng du lịch của Bắc Kạn nói chung và của Ba Bể.
Nói riêng phát triển đáp ứng được cái yêu cầu của du khách.
Với một tỉnh còn nhiều khó khăn như Bắc Kạn.
Đẩy mạnh phát triển du lịch sẽ có vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy phát triển.
Kinh tế ở địa phương. Trong đó, phát huy lợi thế về du lịch lịch sử văn hóa gắn với nâng.
Cao đời sống người dân là một hướng đi phù hợp.